Đào tạo ở trong khu vực châu Á. Thì tôi hoàn toàn tự tin rằng là năng lực lao động của người Việt Nam.
Đối với ngành du lịch là hoàn toàn đủ năng lực để làm việc ạ.
Người Việt Nam rất thông minh và rất là hòa đồng, rất là thân thiện.
Đó là một trong những cái đức tính để có thể làm tốt cái ngành phục vụ này, cái ngành dịch vụ này.
Tuy nhiên, như vậy đặt ra câu hỏi là vậy tại sao hiện nay vẫn cứ nhận xét là lại yếu, mà thật sự là yếu.
Thế thì tôi theo quan điểm cá nhân của tôi, đó là do vấn đề về nhận thức về cái nghề này.
Và vấn đề từ nhận thức đó đi qua câu chuyện là học cái nghề để làm cái nghề này.
Nó đang còn bị xa với thực tế.
Bà có thể phân tích cụ thể và sâu hơn về những cái giải pháp này để chúng ta có thể nhận thấy cái.
Yêu cầu về chất lượng của nhân lực nó sẽ được tăng lên trong thời gian tới ạ?
Đã từ rất lâu rồi, chúng ta luôn đưa ra những giải pháp để phát triển nguồn nhân lực.
Và những giải pháp đó rất tốt ạ.
Tôi cho rằng.
Về mặt dài hạn và trung hạn thì rất là tốt.
Và phải như vậy, phải như vậy.
Nguồn nhân lực dần dần phải được chuyên nghiệp hóa và được nâng cao.
Điều đó không còn bàn cãi gì nữa.
Phải như vậy.
Nhưng vấn đề ở đây là hội nhập.
Cho nên chúng ta cần phải có những giải pháp không phải là ngắn hạn nữa.
Mà là phải là giải pháp tức thời, giải pháp tức thì.
Giống như là Bộ Giáo dục Đào tạo đã nói là gì? Cơ chế đặc thù.
Đặc thù luôn.
Để chi ạ?
Để đáp ứng ngay.
Cái yêu cầu thực tế ngay ngay hôm nay luôn.
Ngay ngày hôm nay của ngành du lịch.
Trước hết là tôi nghĩ cần phải.
Cần nên có nhiều cái hoạt động trong vấn đề về tuyên truyền.
Về ý thức nghề, nhận thức về quan điểm về nghề nghiệp trong ngành du lịch.
Mà đó phải là sự vào cuộc của các giới truyền thông.
Chúng ta nên dành nhiều cái chương trình hơn để nói về ngành du lịch.
Để tôn vinh.
Những cái giá trị do ngành du lịch mang lại.
Từ đó thay đổi nhận thức của xã hội.
Còn đối với các cái tổ chức hiệp hội ngành nghề.
Thì nên tổ chức nhiều hoạt động hơn nữa để cho người lao động có cơ hội được giao lưu.
Được học hỏi, được nâng cao tay nghề.
Và được cảm thấy cái nghề của mình được tôn vinh.
Họ tự hào với nghề.
Cái thứ hai, cái giải pháp thứ hai đối với theo tôi đó là về trình độ chuyên môn nghề.
Thì đối với cơ quan.
Quản lý nhà nước về hoạt động giáo dục hay là cơ quan quản lý nhà nước về hoạt động du lịch.
Phải nhanh chóng ngồi lại với nhau.
Để thống nhất một cái tiêu chuẩn về nghề du lịch Việt Nam.
Để cho phù hợp với lại tiêu chuẩn nghề du lịch quốc tế.
Mà chúng ta có thể tham khảo.
Hoàn toàn có thể nhanh chóng tham khảo.
Và quan trọng là thống nhất.
Tại vì bây giờ mình không thống nhất thì mình chưa có thể triển khai trong phạm vi rộng được.
Thống nhất lại.
Và có được một cái tiêu chuẩn.
Quy trình cho nguồn nhân lực du lịch.
Về phía các cơ sở đào tạo thì tôi nghĩ cũng rất là cần thiết.
Đó là giải pháp lực lượng giảng viên thì tôi nghĩ rằng là đang còn rất là thiếu.
Tuy nhiên là giải pháp tức thời cho lực lượng giảng viên hiện bây giờ là gì?
Đó là bổ sung thêm những cái kiến thức về kỹ năng chuyên môn nghề.
Tôi tin rằng là.
Với cái lực lượng giảng viên hiện nay thì về kiến thức ngành, kiến thức về nghiên cứu, kiến thức về nền tảng thì đã rất là tốt ạ, rất là tốt.
Nhưng mà bây giờ cần phải bổ sung thêm những cái kỹ năng nghề cho giảng viên.
Và việc này làm được không? Làm được ngay ạ.
Mà cụ thể là tất cả các trường bây giờ đã yêu cầu giảng viên là sẽ trực tiếp đến các doanh nghiệp để có thể có những cái thời gian làm việc trực tiếp để hiểu được cái nghề hơn.
Cơ sở đào tạo, một vấn đề quan trọng hơn nữa đó là phải đầu tư cơ sở trang thiết bị để phục vụ cho việc đào tạo.
Tôi nghĩ nó không phải là một cái chi phí quá lớn mà để chúng ta phải cần thời gian nhiều rồi cần nhiều nguồn lực.
Cái đó các trường nếu như xác định du lịch tức là một cái lĩnh vực mà mình phát triển lên để đào tạo thì nên có sự đầu tư cơ sở vật chất để đào tạo.
Chúng ta đang nói về giải pháp đào tạo thì chúng ta nghĩ nhiều đến.
Các cơ sở đào tạo và nghĩ nhiều đến cơ quan quản lý nhà nước, đúng không ạ?
Nhưng tôi xin nghĩ lại từ chính phía doanh nghiệp.
Tại vì rõ ràng là hiện nay, thí dụ như trong lĩnh vực lưu trú, năm 2016 chúng ta có 21.000 cơ sở lưu trú với số lượng buồng là lên 430.000 buồng.
Trong đó thì khách sạn 3, 4, 5 sao á, thì nó rơi vào khoảng 800 khách sạn.
Thế thì là xin quay trở ngược lại vấn đề là.
Liệu rằng là doanh nghiệp hiện giờ nè, nếu mà giải pháp tức thời thì tôi quy về doanh nghiệp nhiều hơn.
Tại vì doanh nghiệp chính là cái nơi mà tất cả lực lượng lao động đã và đang làm việc rồi ạ.
Doanh nghiệp nên trong giai đoạn này nên dành nhiều ngân sách hơn cho công tác đào tạo và tái đào tạo.
Tức là huấn luyện và tái huấn luyện cho những cái người lao động của họ.
Và doanh nghiệp nên xây dựng những cái SOP và KPI.
Cho doanh nghiệp của mình theo tiêu chuẩn của du lịch Việt Nam và tiêu chuẩn du lịch thế giới.
Và giúp cho nhân viên và có những cái ngân sách cũng như cái thời gian đào tạo để giúp cho nhân viên họ theo được những cái quy trình, quy định của công ty.
Như vậy thì tức thời chúng ta có thể thấy cải thiện được cái tình hình kỹ năng nghề của nguồn nhân lực đang làm việc.
Về cái thứ hai mà doanh nghiệp cần.
Giải pháp.
Đó là quan tâm hơn đến chế độ và phúc lợi của quyền lợi của người lao động trong ngành du lịch.
Mà phải quan tâm đến những người lao động đang làm việc trực tiếp.
Đang làm việc trực tiếp để phục vụ khách.
Đó là lực lượng lao động mà tôi cho rằng là cái mức lương hiện tại của họ thấp.
Ví dụ như là chỉ từ 3,5 triệu đến 5,5 triệu cho một người lao động trong một tháng.
Mà đặc biệt là đến mùa cao điểm thì họ sẽ rất là vất vả.
Nhưng đến mùa thấp điểm thì họ lại có khả năng bị mất việc.
Bởi vì là đến mùa thấp điểm thì lại.
Cái nhu cầu nguồn nhân lực nó lại bị thay đổi.
Bản thân doanh nghiệp phải có những cái giải pháp của riêng mình.
Để làm sao mà duy trì và ổn định và phát triển cái nguồn lao động của chính mình.
Nói một chút về lĩnh vực tiếng Anh cho ngành du lịch.
Tại vì đã hội nhập thì chúng ta cần phải có tiếng Anh.
Điều đó là điều quan trọng nhất.
Còn các ngôn ngữ khác thì sẽ cần phát triển về lâu dài.
Tiếng Anh thì còn đối với những cái vị trí công việc đòi hỏi kiến thức cao.
Ví dụ như là hướng dẫn viên du lịch.
Hay là những cái công việc trực tiếp phục vụ khách.
Như là bộ phận thông tin du lịch.
Hay là bộ phận lễ tân khách sạn.
Thì đòi hỏi phải có trình độ tiếng Anh tốt.
Và cái này thì ai, người lao động nào muốn làm những cái nghề này.
Thì bắt buộc họ phải trau dồi ngoại ngữ.
Trong thời gian tới với cái yêu cầu hết sức là bức xúc.
Bức thiết với những cái việc chúng ta cần phải làm ngay.
Thì không biết là hiệp hội sẽ còn có những cái hỗ trợ như thế nào?
những cái chương trình hành động như thế nào
Để hỗ trợ trực tiếp cho những cái thành viên của mình.
Cũng như là để hỗ trợ chung cho cái sự phát triển của nguồn nhân lực trong lĩnh vực du lịch của Việt Nam.
Hiệp hội Đào tạo Du lịch Việt Nam đã ngay lập tức có những cái chương trình rất thiết thực.
Để đóng góp cho sự phát triển chung của nguồn nhân lực du lịch Việt Nam.
Cụ thể đó là tổ chức những cái buổi hội thảo tọa đàm khắp ba miền Bắc Trung Nam.
Và đặc biệt trong cái hội thảo này là có sự tham gia trực tiếp của giảng viên, của cơ sở đào tạo.
Với các ông chủ của các doanh nghiệp.
Ngồi lại với nhau và các cái buổi trao đổi rất là chi tiết luôn.
Là chúng tôi đang cần cái gì và chúng tôi đang có cái gì.
Và tại sao hai bên chưa gặp được nhau?
Và đưa ra những giải pháp rất là thiết thực.
Tiếp theo đó là Hiệp hội Đào tạo Du lịch Việt Nam đã phát động một cái hội thi gọi là Hội thi tay nghề du lịch Việt Nam trong phạm vi cả nước.
Thì đối với hội thi này thì chúng tôi muốn đưa ra cái mục tiêu.
Đó là chúng ta tôn vinh cái giá trị các cái nghề trong lĩnh vực du lịch mà chỉ là 6 nghề quan trọng.
Đó là chế biến món ăn.
Pha chế đồ uống.
Phục vụ buồng.
Lễ tân khách sạn.
Hướng dẫn viên du lịch.
Và bộ phận phục vụ nhà hàng.
Thế thì là đây là 6 cái bộ phận, 6 cái nghề, vị trí nghề mà có số lượng lao động chiếm đại đa số.
Thì chúng ta thấy là thông qua các cuộc thi á.
Thì mọi người, tức là xã hội có cái nhìn nhận rất là tốt đẹp hơn về những cái nghề.
Và từ đó làm cho người lao động người ta cảm thấy yêu nghề hơn.
Và người ta muốn phấn đấu hơn.
Dù mang tính phong trào thôi.
Nhưng mà nó thay đổi được cái nhận thức.
Và từ thay đổi nhận thức sẽ thay đổi được hành vi, thái độ của người lao động đối với nghề.
Và tự bản thân họ sẽ muốn nâng cao hơn nữa để làm tốt nghề.
Và thông qua những cái cuộc thi đó rất là hay.
Chúng ta có thể truyền cho họ.
Tức là chúng ta có thể chia sẻ với họ về những cái tiêu chuẩn kỹ năng nghề thông qua hội thi.
Dạ đó. Thì và sắp tới thì năm 2018.
Thì Hiệp hội Đào tạo Du lịch Việt Nam sẽ phát động một cái chương trình nữa dành cho sinh viên.
Đó là chương trình tư vấn hướng nghiệp và giới thiệu việc làm.
với chương trình tư vấn hướng nghiệp và giới thiệu việc làm
Thì chúng tôi sẽ kết hợp cùng với các trường đại học.
Để có những cái buổi nói chuyện chuyên đề với lại những người đã và đang làm nghề.
Với các bạn sinh viên.
Thì từ đó các bạn sẽ có những nhận thức tốt hơn về cái nghề.
Và biết chính xác là bây giờ chúng ta cần phải học cái gì.
Để học xong đi ra.
Là chúng ta làm cái gì?
Và bên cạnh đó thì chúng tôi kêu gọi một cái phong trào là.
Phong trào gọi là thực hành thực nghiệp.
Thực tế trong ngành du lịch.
Là khuyến khích các bạn học sinh và sinh viên, học viên đang học nghề.
Chúng ta tận dụng những cái cơ hội để tìm kiếm những cái công việc gọi là bán thời gian.
Tức là part time.
Hoặc là những vị trí thực tập sinh.
Hay là những cái vị trí là nhân viên thực tập tại các cái doanh nghiệp.
Và doanh nghiệp hoàn toàn.
Là ủng hộ cái việc này.
Và đó là một trong những cái việc mà tôi cho rằng sẽ góp phần ngay tức thì.
Có những cái sự đóng góp cho việc phát triển đào tạo nguồn nhân lực du lịch Việt Nam.
Rất là hy vọng rằng với những cái chủ trương chính sách hết sức là cụ thể từ phía của chính phủ.
Cùng với đó là việc thành lập những cái hiệp hội chuyên ngành.
Như là Hiệp hội Đào tạo Du lịch Việt Nam.
Thì chúng ta sẽ nhận thấy những cái giải pháp về mặt ngắn hạn.
Cũng như là dài hạn thì sẽ được tiến hành.
Một lần nữa thì xin được cảm ơn thạc sĩ đã dành thời gian và chia sẻ với chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.